Chiều nay mùng 3 tháng 9 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Khaled Ali Al Faden.
Bộ trưởng Dầu mỏ kiêm Điện lực và Nước nhà nước Coet đang có chuyến làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ bày tỏ sự vui mừng về kết quả hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực dầu khí.
Trong đó, dự án Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn được thực hiện bởi các nhà đầu tư Việt Nam.
Nhật Bản và Coes hợp tác đầu tư đã được đưa vào vận hành thương mại từ tháng 11 năm 2000.
Với nguồn nguyên liệu dầu thô nhập khẩu từ Coet, hoàn ngành các dự án đầu tư lớn của Coet vào Việt Nam.
Thủ tướng cho biết Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Nhưng phải bảo đảm các yêu cầu về môi trường và tuân thủ đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Bộ trưởng Dầu mỏ kiêm Điện lực và nước nhà nước Coet đã thông báo tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về kết quả làm việc với Bộ Công Thương và các cơ quan chức năng của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có vấn đề thương mại.
Bộ trưởng nhấn mạnh các nhà đầu tư Coet sẽ phối hợp với các nhà đầu tư Việt Nam và Nhật Bản.
Để tiếp tục triển khai dự án đúng tiến độ, chất lượng và hiệu quả.
Tại dự án lọc hóa dầu Nghi Sơn, nhấn mạnh bảo đảm coi trọng thị trường châu Á, trong đó có Việt Nam.
Bộ trưởng cho biết Coes kỳ vọng dự án lớn này tại Việt Nam là biểu tượng thành công trong hợp tác đầu tư tại châu Á.